Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thực hiện chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước về xây dựng nông thôn mới.
Nhiều địa phương đã tạo được sự đồng thuận trong dân, huy động được sức dân, hoàn thành mục tiêu đề ra đúng tiến độ.
Nhưng cũng có những địa phương lại chậm chạp, ì ạch do thiếu sự ủng hộ của người dân.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do trong phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ của cấp ủy.
Chính quyền sở tại vấp phải những sai lầm tai hại dẫn đến kết cục xấu như ở xã Nga My, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là trục đường lớn ở xã Nga My, đầu năm 2014, xã triển khai đổ bê tông.
Công trình có tổng dự toán trên 1,6 tỷ đồng.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ 80%, nhân dân đóng góp đối ứng 20% do Ủy ban nhân dân xã làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, đến nay con đường vẫn chưa hoàn thành, cho dù người dân đã đóng góp được 90% số tiền đối ứng.
Và vấp phải sự phản đối của người dân vì nghi ngờ là có khuất tất.
Bà con có ý kiến về như vậy triển khai làm con đường này là có thật.
Một số nữa cứ đòi hỏi là như vậy là cái đoạn đường đó phải đúng như là thông báo với nhân dân là phải được kéo dài.
Một số hộ như vậy chưa đồng thuận với cái chủ trương và cái ban xây dựng của địa phương.
Tại sao ban xây dựng không kéo dài mà chỉ làm đấy thôi mà cũng báo cáo là hết nguyên vật liệu.
Và số tiền như vậy là đối ứng như vậy cũng đưa vào đấy, như vậy là cũng hết.
Theo hồ sơ thiết kế, công trình được chia làm hai nhánh.
Nhánh 1 dài 940,82 m từ cổng làng nghề Mỹ nghệ An Châu đi qua xóm Kén.
Nhánh 2 dài 76,83 m.
Từ cổng làng nghề đi về hướng Ủy ban Nhân dân xã Nga My.
Công trình đã được đưa vào sử dụng từ cuối năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, hiện đoạn đường từ dốc Văn Chỉ đến Ủy ban nhân dân xã chưa làm được vì thiếu kinh phí và vấp phải sự phản đối.
Dẫn đến việc một số hộ dân không chịu đóng tiền làm đường theo quy định.
Cái số hộ dân kiện thì thực tế là tôi cũng không nắm rõ.
Như hiện giờ là xóm còn 16 hộ.
Là chưa đóng cái tiền đối ứng này.
Mà trong khi lúc thời điểm là chúng tôi thu tiền đối ứng này là xóm có 179 hộ.
Hiện giờ là còn 16 hộ nữa.
Thì trong 16 hộ này là có đơn khiếu kiện.
Theo người dân sở tại thì việc công bố không chính xác chiều dài của con đường so với lúc ban đầu là nguyên nhân gây bức xúc cho người dân.
Thôn, xã đã tiến hành tuyên truyền giải thích.
Nhưng không rõ vì lý do gì mà người dân vẫn không chấp nhận.
Thật ra là chi bộ cũng đã họp rất là nhiều lần rồi.
Cũng đã giải thích rất là nhiều rồi, ra xã.
Ra các cuộc họp thì nói chung là cũng xoay quanh vấn đề này cũng rất là nhiều.
Người ta không hiểu thì mình cũng giải thích thế nào.
Người ta cũng vẫn thế thôi.
Chẳng hạn thế.
Lẽ ra phải tìm hiểu kỹ vì sao người dân không hiểu mà có thể là không chịu hiểu để giải quyết cho thấy tình đạt lý.
Thì cấp ủy chính quyền thôn lại sử dụng biện pháp sai lầm, vi phạm quyền công dân, đó là đề nghị.
Ủy ban nhân dân xã không giải quyết khi những người chưa nộp tiền làm đường đến làm thủ tục giấy tờ.
Thay vì giải thích cho cán bộ thôn hiểu, làm như vậy là vi phạm pháp luật.
Thì cán bộ xã lại tiếp tay nhằm gây sức ép buộc người dân phải nộp tiền.
Bức xúc về điều đó, người dân đã đệ đơn kiện lên trên.
Có một số hộ vẫn chây ỳ không nộp.
Để làm cái công bằng này thì bí thư trưởng xóm, ban công tác mặt trận của xóm đã họp xóm đã thống nhất là gì?
Lập danh sách đề nghị Ủy ban nhân dân xã vào cuộc.
Khi nào mà bà con nhân dân ra để làm các hồ sơ thủ tục.
Thì bí thư chủ tịch tuyên truyền vận động cho họ hiểu rõ thêm về vấn đề này.
Chứ không phải là không xác nhận vào các hồ sơ thủ tục.
Cán bộ xã không thừa nhận chuyện ép dân.
Tuy nhiên, khi làm việc với đồng chí Bí thư huyện ủy Phú Bình, câu chuyện lại khác.
Cái lúc thời điểm ấy thì dân nóng ruột thì phản ánh là đúng.
Nhưng mà thực ra thì nó không có cái sự thất thoát.
Không có sự biển thủ hay là một cái mập mờ cả, chúng tôi cho là cái là bình thường.
Hoặc là cái trường hợp cái hộ nông dân mà lên có đơn tôi viết lên truyền hình các thứ là không cho đóng dấu.
Thì đúng ra là cái đồng chí chúng tôi đã kiểm được.
Đồng chí lãnh đạo xã thì cũng không tế nhị.
Đáng ra phải nói là xóm người ta đề nghị là không cho anh giao dịch đóng dấu thì.
Thì vẫn là sai mà vẫn phải đóng dấu cho người ta.
Nhưng có thể xác định rõ là về cái ý kiến chấp hành chính sách chưa tốt.
Có thể như thế thì không sao.
Nhưng mà đồng chí này cũng do.
Chúng tôi đồng ý sửa ngay rồi.
Huyện ủy Phú Bình đã khẩn trương vào cuộc.
Những hành vi sai phạm của cán bộ xã Nga My đã được ngăn chặn kịp thời.
Đoạn đường còn lại, theo chỉ đạo của huyện sẽ được hoàn thành trong thời gian sớm nhất có thể.
Nhưng qua thái độ biểu hiện khi tiếp xúc với thôn, xã.
Thì thấy cán bộ sở tại vẫn chưa nhận thức được đầy đủ và sâu sắc những sai lầm đã mắc phải, vẫn né tránh.
Có thể nói, những sai lầm của đội ngũ cán bộ xóm Kén, xã Nga My là xuất phát từ sự nôn nóng.
Muốn sớm hoàn thành mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Động cơ mục đích là tốt, nhưng phương pháp tiến hành không phù hợp dẫn đến hậu quả xấu.
Làm ảnh hưởng đến chủ trương, tiến độ xây dựng nông thôn mới của xã.
Đưa nghị quyết vào cuộc sống phải khẩn trương, quyết liệt nhưng không được nôn nóng dẫn đến mắc sai lầm.
Đây là bài học không chỉ riêng cho xã Nga My mà còn của các cấp ủy, chính quyền địa phương khác trong lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện nghị quyết của Đảng về xây dựng nông thôn mới.